Của đám cháy dẫn đến một số bộ phận kết cấu làm trần giả, vật liệu trang trí bên trong nhà mất giới hạn chịu lửa và sập đổ. Ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh khi đang thực hiện nhiệm vụ trinh sát tìm kiếm người bị nạn trong đám cháy. Thượng tá Đặng Anh Quân, đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Thượng úy Đỗ Đức Việt, cán bộ phòng cháy chữa cháy và hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Việt, chàng trai 24 tuổi với ước mơ làm lính cứu hỏa từ nhỏ. Bố anh cũng từng là lính cứu hỏa.
Phúc, 19 tuổi, mới vào ngành 2 tháng. Và anh Quân, người cha 45 tuổi của hai cậu con trai.
Toàn bộ di vật của ba anh em trong khi cứu nạn.
Đã được đưa về đơn vị.
Không ai biết trước, đây đã là nhiệm vụ cuối cùng.
Lần cuối cùng đồng đội anh em được gặp mặt.
Được chiến đấu và cứu người cùng nhau.
Trước khi hy sinh, anh Quân và đồng đội đã kịp cứu 8 người ra khỏi đám cháy.
Bất lực, đau xót.
Chưa thật sự là.
Nghe tin mà.
Cũng đứng không vững luôn.
Cũng phải cố gắng làm gác lại cái sự đau xót để làm cho xong cái nhiệm vụ chữa cháy ở cơ sở ấy thôi.
Liên lạc rất nhiều cuộc không thấy gì.
Thì tôi mới yêu cầu tất cả tập trung rút hết các mũi vào để triển khai lên để chữa cháy và tiếp cận được các đồng chí của mình.
Tuy nhiên do cái cháy ở tại cầu thang và các cấu kiện nó sụt đổ xuống cầu thang.
Dẫn đến cản trở đường lối đường lên của cán bộ chiến sĩ lên.
Và biết được là cán bộ chiến sĩ của mình đang ở trên đấy.
Tôi vẫn hy vọng, vẫn có một le lói hy vọng là các đồng chí vẫn còn được, vì có bình thở, vẫn được bình an.
Đấy, nhưng để thúc giục cho các mũi tấn công bắt buộc phải nhanh chóng bằng mọi cách lên.
Đấy, nhưng mà cuối cùng lên được tới nơi thì.
Ba đồng chí cũng nằm xuống.
Chia sẻ của Thượng úy Đỗ Đức Việt sau một lần làm nhiệm vụ. Hình ảnh này đã lay động trái tim, trở thành ký ức đẹp về chàng lính cứu hỏa trẻ tuổi, dũng cảm và đầy tình thương yêu.
cậu sinh viên gánh rau qua đường giúp bà cụ trong clip bốn năm trước cũng là việt luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người

Đỡ mọi người. Hy sinh khi 20.
thị sinh khi hai mươi bốn tuổi thượng quý đỗ đức việt đã bắt buộc sĩ để giúp đỡ mọi người
Những ước mơ, hoài bão. Trong ba chiến sĩ hy sinh, Phúc là người trẻ tuổi nhất. Em hy sinh.
Khi vừa tròn 19 tuổi. Và anh Quân là người chỉ huy chữa cháy dạn dày kinh nghiệm đã vào sinh ra tử, đối mặt với giặc lửa.

Các anh hy sinh là mất mát rất lớn đối với gia đình, đối với lực lượng công an.
Nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà các cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân không bao giờ quản ngại.
Cái nghề, cái nghiệp chữa cháy, cứu nạn hộ là một cái nghề vô cùng khó khăn, phức tạp.
Và luôn luôn đối mặt với những cái hiểm nguy. Chúng tôi đã chọn cái nghề này là sẵn sàng chấp nhận hy sinh, chấp nhận mát để thực hiện cái nhiệm vụ cứu người, cứu tài sản và thể hiện tinh thần công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Ngay khi nhận tin, lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng đã truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Đối với ba cán bộ chiến sĩ dũng cảm hy sinh khi chữa cháy. Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công cho ba liệt sĩ cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh.
Sự quan tâm, ghi nhận rất lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với chiến công đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu của các cán bộ chiến sĩ.
Có những người làm cha làm mẹ đã không còn được chăm sóc và đón con trở về.
Nhưng không có sự hy sinh nào là vô nghĩa.
Mỗi giọt nước mắt, mồ hôi đổ xuống, mỗi bước dấn thân của các chiến sĩ công an đều để lại những giá trị sống đáng trân trọng, để tài sản, tính mạng và cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân được bảo vệ. Các anh đã trở thành người hùng trong lòng nhân dân.

các anh đã trở thành người vùng trong lòng nhân dân

Hy sinh cả tuổi trẻ, cả gia đình, cả tất cả mọi cái để cứu dân.
Công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Truyền thống của lực lượng trong suốt hơn 76 năm qua thấm vào tim những người chiến sĩ.
Bởi lời thề, đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc và nhân dân cần đến.
Được luyện rèn từ những cam go, thử thách, lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục sống và chiến đấu.
Chấp nhận đổ.
Máu và hy sinh khi Tổ quốc gọi tên.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Để có được sự bình yên, cuộc chiến nào cũng phải đánh đổi.
Bằng máu, nước mắt và cả sự hy sinh.
Nhiệm vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cũng như vậy.
Khoác lên mình màu áo cứu hỏa, trên trận tuyến không có tiếng súng.
Nhưng sinh, tử thật sự cũng chỉ là một lằn ranh.
Và với những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Việc cứu người, bảo vệ tài sản của nhân dân là mệnh lệnh lên đường và chấp nhận mọi hiểm nguy.
Hãy cùng chúng tôi theo dõi những hình ảnh sau đây.
Lắng nghe chia sẻ của người lính chữa cháy để hiểu hơn về những vất vả.
Về sự lựa chọn và đặc biệt là nỗi sợ.
Những người lính chữa cháy. Nỗi sợ không thể cứu được người dân.
Khi một vụ cháy.
Mọi người đều chạy ra, chúng tôi lại chạy vào.
Thật sự là cái ranh giới mà giữa sự sống và cái chết của tôi là cũng mỏng manh.
Sự xui rủi nó xảy ra thì không biết được, thì ngoài ý muốn thì chịu chứ không biết được. Nếu mà.
Bất tận cũng không phải bất tận.
Tại bây giờ ban đêm.
Đang làm nhiệm vụ, đang cố gắng.
Để mà thực hiện thì cái đó là chẳng may.
Và kể cả bản thân tôi cũng đã là xém hy sinh mấy lần mà.
Mấy lần xém hy sinh.
Nhưng may là số mình còn may mắn.
Chứ nếu không thì tôi đã tử về cái nghề.
Thế nhưng may mắn không phải lúc nào cũng đến.
Khi nghe tin một người đồng đội tôi ngã xuống, mình rất là đau.
Mình mất đi một người đồng đội.
Và người nhà mất đi một người cha.
Một người chồng, một người con của gia đình.
Cái hy sinh của đồng đội, hy sinh của người dân đều là sự hy sinh.
Điều lành. Io.
Mất mát, hy sinh, vậy điều gì vẫn níu giữ những người chiến sĩ?

đi hò đi hò đi hò
đi hò đi hò đi hò đi hò

khi mà chúng tôi vào đóng cái có nhiều chuyến đó
khi mà chúng tôi đi là những chuyến tư tướng nạn nhân
đi hò đi hò đi hò

Chúng tôi đến rồi không thể cứu được nạn nhân. Đó là.
hy vọng rằng mỗi người dân sẽ nâng cao hơn ý thức trong công tác giảm khải dịch
Hy vọng rằng mỗi người dân sẽ nâng cao hơn ý thức trong công tác.
Phòng cháy chữa cháy, bảo đảm an toàn từ trong chính ngôi nhà của mình.
Vì gia đình, vì cộng đồng và góp thêm một phần quan trọng để những người lính chữa cháy được thất nghiệp.
Và bởi không ai trong chúng ta mong muốn phải chứng kiến thêm những mất mát hy sinh.
Những gia đình cán bộ chiến sĩ công an phải mất đi một người con, một người chồng, một người cha, hy sinh khi làm nhiệm vụ.